Bắc Kinh đang cố tránh kịch bản phải phong tỏa toàn phần như Thượng Hải, đồng thời hy vọng có thể phát hiện, cách ly và khoanh vùng COVID-19 thông qua chiến dịch xét nghiệm đại trà. Trong tuần này, 12 trên 16 quận của Bắc Kinh triển khai đợt xét nghiệm diện rộng thứ hai, sau khi hoàn thành 3 đợt xét nghiệm diện rộng vào tuần trước với khoảng 21,8 triệu cư dân được xét nghiệm. Có thể thấy, Bắc Kinh vẫn đang thực hiện nghiêm túc các quy định phòng chống dịch COVID-19 dựa trên tình hình thực tế.
Cũng như những bài học tại các thành phố khác. Trước khi tiến hành ngừng vận tải hành khách, Bắc Kinh đã phải phong tỏa một số địa điểm, hạn chế người dân ra ngoài, cũng như xét nghiệm đại trà hàng loạt cho 20 triệu dân liên tiếp trong 3 ngày.
Điều này cho thấy sự nỗ lực của chính quyền Trung Quốc.
trong việc ngăn chặn dịch bệnh covid mười chín lây lan ngày càng mạnh mẽ.